Hôm nay thời tiết ba miền tiếp tục đều có mưa, cũng nhờ vậy mà nhiệt độ ở Bắc Bộ tương đối dịu mát, cao nhất ngày là 29 đến 32 độ.
Khác một chút đối với Bắc Bộ thì Trung Bộ mưa tương đối nhiều, cần lưu ý những cảnh báo về lũ quét và sạt lở đất tại ven sông suối.
Xuôi về Nam Trung Bộ thì mưa sẽ có chút giảm hơn, nhiệt độ toàn vùng ở mức là 27 cho tới 30 độ C.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn xuất hiện mưa về chiều và tối, nhiệt độ cao nhất ngày 29 ba mươi hai độ.
Trong thời điểm giao mùa, tiết trời ẩm ướt khiến dịch bệnh truyền nhiễm tăng cao, rất dễ ảnh hưởng đến thể trạng nhạy cảm như người già và trẻ nhỏ.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo là cần lưu ý vệ sinh mũi họng, đường hô hấp trên là nơi cửa ngõ của vi khuẩn virus tiếp xúc và ẩn trú.
Khi cơ thể cảm thấy mệt mỏi hoặc là sốt cao thì cách tốt nhất là hãy đến cơ sở y tế để thăm khám để điều trị kịp thời và hiệu quả.